Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, lợi dụng công tác quản lý doanh nghiệp lỏng lẻo của các cơ quan thuế, Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc đã chỉ đạo cấp dưới không xuất hóa đơn, che giấu.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
bộ các cổ đông phải chuyển trả lại toàn bộ cổ phần cho bị cáo hệ
Trần Lê Toàn, cựu kế toán trưởng công ty Cái Mép, nhận mức án 2 năm 6 tháng tù cùng về tội trốn thuế. Đồng thời hội đồng xét xử tuyên buộc công ty Cái Mép nộp lại 39,7 tỷ đồng, buộc các cổ đông phải chuyển trả lại toàn bộ cổ phần cho bị cáo Hệ. Các bị cáo cũng bị cấm đảm nhiệm các chức vụ trong thời gian nhất định sau khi thi hành án.
Đây là lần thứ tư Đinh Ngọc Hệ phải hầu tòa.
Cuối năm 2018, Đinh Ngọc Hệ bị Tòa án Quân sự Trung ương tuyên phạt 12 năm tù về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội sử dụng giấy tờ giả của các cơ quan tổ chức.
Năm 2020, Tòa án Quân sự Trung ương tiếp tục tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 5 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Một kho hàng chứa lượng lớn bình khí cười chuyên cung cấp cho các cơ sở giải trí trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, các trinh sát đã theo dấu và bắt quả tang một thanh niên 28 tuổi.
Chú phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đang vận chuyển ba bình kim loại nghi là khí cười đi giao cho khách.
Truy xét nhanh, lực lượng chức năng kiểm tra kho hàng trên đường Nguyễn Huy Trương.
Do một thanh niên 25 tuổi trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà thuê, phát hiện 17 bình kim loại loại 17 kg.
Và 14 vỏ bình khí loại 3 kg nghi là khí cười cùng nhiều bịch bóng, dụng cụ để sang chiết khí.
Đối tượng thừa nhận mua khí cười từ thành phố Hồ Chí Minh về để sang chiết và mua bán cho các cơ sở kinh doanh, người dân có nhu cầu.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án giả mạo trong công tác và nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8902S và 8905D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố.
Bắt giam thêm hai bị can. Mở rộng điều tra vụ án xác định từ ngày.
Tháng 4 năm 2020 đến ngày 27 tháng 4 năm 2020, các cá nhân gồm Nguyễn Trung Hiếu, Phó Giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, trạm 8902S, Cao Xuân Sang, đăng kiểm viên bậc cao, trạm 8902S và bị can Nguyễn Thanh Sơn, Giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, Phó Giám đốc trạm 8902S. Trong quá trình tham gia dây chuyền kiểm định đối với một số xe ô tô tải đã bỏ qua các lỗi vi phạm thuộc lỗi khiếm khuyết, hư hỏng quan trọng.
Có thể gây mất an toàn kỹ thuật, ô nhiễm môi trường khi xe cơ giới tham gia giao thông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang về tội giả mạo trong công tác và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, không muốn học nhưng vẫn muốn có bằng lái xe.
Để hợp thức hóa giấy tờ khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Cũng chính vì cách suy nghĩ đơn giản này của một bộ phận người dân mà họ đã vướng vào lao lý vì chót sử dụng giấy tờ giả.
Đến khi nhận thức được tầm quan trọng của vụ việc thì mọi sự cũng đã rồi.
Câu chuyện ngay sau đây sẽ là một bài học cho những ai đang có ý định đặt mua và sử dụng giấy tờ giả.
Không có thời gian đi thi, thi mãi không đỗ, gặp khó trong phần thi lý thuyết lẫn thực hành.
Bạn chỉ cần sử dụng gói VIP là sẽ.
Có ngay bằng lái xe tất cả các hạng.
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội mà ai cũng có thể dễ dàng tìm kiếm.
Trót tin những lời quảng cáo đó mà không muốn bỏ thời gian học, Lê Hoàng Huy Thạch, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đặt mua và sử dụng giấy phép lái xe giả trong vòng 3 năm kể từ năm hai nghìn.
Đến cuối năm 2022, Thạch bị phát hiện khi đang lưu thông.
Tiếp đó, Thạch bị khởi tố hình sự về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng.
Thì sau đó khoảng vài ngày thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm.
Nó bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Liên quan đến việc sử dụng giấy tờ phương tiện giả, từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Phòng cảnh sát giao thông đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Điều tra, khởi tố 26 trường hợp sử dụng giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Trong đó có 21 giấy phép lái xe giả.
Công an huyện Hòa Vang cũng đã khởi tố 21 vụ với 24 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức trong năm 2021 và hai.
Nguyên nhân đều xuất phát từ sự thiếu hiểu biết về tính chất, mức độ của việc làm giả giấy tờ.
Lên mạng xã hội để đặt mua, giá tiền thì từ 1 triệu đến 1,5 triệu thì sẽ có bàn.
Và nghĩ đơn giản là nếu như lực lượng chức năng.
Mà phát hiện đi tuần tra sẽ đưa ra là được, nhưng không phải.
Bởi vì nếu như mà người dân nào mà sử dụng cái giấy phép lái xe giả đó.
Thì không chỉ là không đáp ứng được cái an toàn giao thông.
Bởi vì không học mà không có kỹ năng, không nắm luật.
Thì khi điều khiển phương tiện giao thông nó sẽ gây ra cái rủi ro cao về tai nạn.
Cái thứ hai nữa là cái việc sử dụng giấy phép lái xe giả đó.
Nó là một trong những hành vi vi phạm pháp luật và được quy định tại điều 341 của Bộ luật Hình sự.
Cái khung hình phạt đến 2 năm tù.
Hiện nay mặc dù cơ quan chức năng đã triệt phá nhiều đường dây.
Bắt giữ đối tượng làm giả giấy phép lái xe và đưa ra cảnh báo cho người dân.
Tuy nhiên, việc chào bán giấy phép lái xe giả vẫn tồn tại và hoạt động mua bán vẫn diễn ra.
Để rồi nhiều người vẫn vướng vào vòng lao lý vì trót đặt mua và sử dụng.
Cần phải có cái sự là coi như là xác minh, điều tra, làm rõ.
Để mà coi như phát hiện sớm các cái tổ chức, các cái cá nhân.
Mà lợi dụng vào trong cái nhu cầu của người dân.
Để mà coi như là thực hiện các cái việc là hành vi làm giả các cái giấy tờ.
Do cơ quan nhà nước cấp, trong đó là có giấy phép lái xe.
Rồi scan các cái phù hiệu, scan các cái sổ kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Sử dụng giấy phép lái xe giả là vi phạm pháp luật.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không mua và sử dụng.
Mà phải liên hệ với các trung tâm đào tạo được cấp phép để học.
Và cấp giấy phép lái xe theo quy định hiện hành.
Đêm qua 30 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được Yang Jong Lu.
Sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, là nghi phạm trong vụ sát hại nữ kế toán.
Đang mang bầu tại Bình Dương.
Công an phường Phù Đổng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã phát hiện Yang Jong-gu.
Đang trốn trên địa bàn nên đã tiến hành bắt giữ.
Hiện nghi phạm đang được di lý về công an tỉnh Bình Dương.
Yang Jong-gu là giám đốc công ty nơi nữ nạn nhân sinh năm 1993 làm kế toán.
Gia đình xác nhận nạn nhân đang mang bầu.
Khoảng 17 h ngày 29 tháng 3, nhân viên công ty phát hiện nạn nhân tử vong.
Với nhiều vết dao đâm trên cơ thể nên báo công an.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nghi phạm là Yang Jong-gu.
Đối tượng đã rời khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng.
Biển số 61C.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đang điều tra vụ án hình sự.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và một số tỉnh thành phố trên cả nước với nội dung thông tin vụ án cụ thể như sau.
Tài liệu điều tra thu thập được xác định công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP.
Địa chỉ tầng 4, trung cư Lữ Gia, số 70 Lữ Gia, phường 15, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua các khoản nợ mà khách hàng đã vay của công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Mirae Asset Việt Nam, địa chỉ 91 Pasteur, phường Bến Nghé.
Quận 1 tp hcm và một số tổ chức tín dụng khác nhưng không có khả năng trả.
Sau khi có các thông tin khách hàng và các thông tin khoản nợ từ công ty Mirae Asset.
Các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại khác nhau để nhắn tin, gọi điện chửi bới, đe dọa.
Hoặc cắt ghép ảnh của khách vay, người thân, đồng nghiệp của khách vay vào các hình ảnh đồi trụy.
Các thông tin không đúng sự thật, sau đó đăng lên các trang mạng xã hội để bôi nhọ.
Gây sức ép buộc người vay phải trả tiền.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Các cá nhân đã từng vay tiền hoặc cá nhân không vay tiền nhưng bị các đối tượng gọi điện.
Nhắn tin nhắc nợ, chửi bới, đe dọa liên quan đến công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Mirae Asset Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội để tố giác, cung cấp các thông tin.
Tài liệu liên quan đến vụ án.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.